Từ đầu năm đến nay, ngành chức năng tại thành phố Hồ Chí Minh đã tích cực triển khai việc trích xuất hình ảnh từ camera giám sát.
Để xử phạt các trường hợp vi phạm trật tự giao thông. Tuy nhiên, thực tế ghi nhận tỷ lệ xử phạt còn khá thấp.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an thành phố, trong những tháng đầu năm 2019 đã trích xuất 27.280 trường hợp.
Nhưng cũng chỉ quyết định xử phạt 4.808 trường hợp, đạt tỷ lệ chỉ 17.
Trước đó, trong năm 2018, đơn vị đã trích xuất 58.955 trường hợp nhưng chỉ ra quyết định xử phạt hơn 12.000 trường hợp, đạt tỷ lệ hơn 20%.
Nguyên nhân do những người vi phạm không đến nên cảnh sát giao thông không thể ra quyết định xử phạt.
Để nâng cao hiệu quả xử phạt vi phạm giao thông, từ đầu tháng 6, lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Đã triển khai đồng loạt hình thức ghi hình cơ động vi phạm giao thông trên các tuyến đường.
Qua đó đã ghi nhận hơn 656 trường hợp vi phạm để làm căn cứ xử phạt.